Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh thành phố vào ngày 22 tháng 9.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh, thành phố.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định cụ thể như sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vũ Hồng Quang, nguyên Phó trưởng phòng Vận tải hàng không, Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Là bị cáo trong vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Và Vũ Hoàng Dũng, lao động tự do, cùng về tội đưa hối lộ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Mạnh Cương, trưởng phòng thương mại điện tử Công ty Cổ phần Hàng không Vietjet.
Trần Thanh Nhã, lao động tự do và Đặng Nhật Đức, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Top Asian Japan cùng về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định tố tụng đối với bị can có lý lịch nêu trên.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Năm đối tượng trong đường dây chuyên cung cấp các loại ma túy tổng hợp, trong đó có các loại ma túy tổng hợp mới như nước vui, nước sướng, vừa bị công an thành phố Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy gồm Trần Quang Định, Lê Hữu Thành, Đặng Ngọc Long.
Lê Hữu Thương, chú tỉnh Thanh Hóa và Lê Thanh Hưng hiện đang ở phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Ngay sau khi bắt quả tang 5 đối tượng trên, ngay trong đêm, Công an thành phố Thanh Hóa đã cử một tổ công tác vào thành phố Hồ Chí Minh để điều tra xác minh, mở rộng vụ án.
Ngay sau đó, tổ công tác đã bắt giữ hai đối tượng Lê Anh Tuấn và Hà Trọng Nghĩa. Cả hai đối tượng đều đang ở phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ số lượng lớn ma túy gồm khoảng 1.800 viên thuốc lắc, 500 gói nước vui, 200 gram ketamin, hai túi ma túy dạng bột cùng nhiều tăng vật liên quan.
Liên quan đến vụ bắt cóc cháu bé 2 tuổi xảy ra tại xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đã quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra làm rõ vụ án bắt cóc.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 19 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra vụ bắt cóc bé gái 2 tuổi rồi đòi tiền chuộc 1,5 tỷ đồng tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bé gái sau đó đã bị sát hại. Quá trình điều tra, công an xác định nghi phạm gây án là Giáp Thị Huyền Trang, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Hơn một ngày sau khi xảy ra vụ án, cảnh sát phát hiện thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống, gần cầu Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Kết quả giám định ADN xác định thi thể người phụ nữ trên là Giáp Thị Huyền Trang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đang tập trung phối hợp điều tra làm rõ nội dung vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã tổ chức hội thảo bàn giải pháp nâng cao công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tham luận tại hội thảo, các đại biểu đã đánh giá tình hình công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo với các chủ đề cụ thể.
Từ đó rút ra giải pháp đấu tranh, ngăn chặn hiệu quả với loại tội phạm này.
Sau hội thảo, công an các đơn vị địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng ngoài ngành công an, tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đồng thời chủ động tổ chức tuần tra, kiểm soát chặt chẽ trên các tuyến biên giới, các cửa khẩu, cảng biển để kịp thời phát hiện, đấu tranh, xử lý với các đối tượng, đường dây, nhóm tội phạm mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo vào Việt Nam.
Thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ 9,2 tỷ đồng cho các nạn nhân vụ cháy chung cư mini tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân. Nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Thành phố Hà Nội sẽ dành 9,2 tỷ đồng để hỗ trợ các nạn nhân vụ cháy chung cư mini tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Cụ thể, đối với người phải cấp cứu và điều trị tại cơ sở y tế, Hà Nội sẽ hỗ trợ mỗi người 30 triệu đồng.
Toàn bộ chi phí cấp cứu và điều trị thực tế của các nạn nhân được hỗ trợ hoàn toàn, dự kiến khoảng 50 triệu đồng một người.
Hỗ trợ tiền tạm cư đối với mỗi hộ gia đình 6 triệu đồng một tháng trong vòng 6 tháng.
Hỗ trợ đối với cá nhân ở ghép 1,5 triệu đồng một người trong 6 tháng.
Học sinh, sinh viên được hỗ trợ học phí, chi phí học tập 15 triệu đồng, tương đương với mức học phí và chi phí mua sách vở trong 3 năm học.
Hỗ trợ trẻ mồ côi mất cả cha và mẹ 100 triệu đồng.
Và 70 triệu đồng đối với trẻ mồ côi, mất cha hoặc mẹ.
Hỗ trợ đại diện thân nhân người thiệt mạng 50 triệu đồng một người.
Hỗ trợ chi phí tang lễ với người tử vong bao gồm tiền hỏa táng, tiền khâm liệm, tiền thuê nhà tang lễ khoảng 10 triệu đồng.
Đại học Quốc gia Hà Nội vừa thông báo chính sách thu hút nhà khoa học xuất sắc.
Đáng chú ý, khi nhà khoa học xuất sắc về làm việc sẽ được đầu tư kinh phí thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ từ 3 tỷ đồng trong 3 năm.
Khi tham gia.
Các nhà khoa học được hưởng các chế độ ưu đãi theo quy định của nhà nước và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trước đó, nhờ thực hiện các chính sách tập trung đầu tư cho khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đại học Quốc gia Hà Nội đã thu hút được hơn 100 nhà khoa học trẻ trình độ cao về làm việc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có văn bản xin ý kiến các bộ ngành về phương án nghỉ Tết Nguyên đán 2024.
Trước khi trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Tại dự thảo tờ trình, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất hai phương án.
Cho dịp nghỉ dài nhất trong năm này, nhưng đều kéo dài 7 ngày.
Theo phương án 1, công chức viên chức nghỉ từ thứ năm ngày 8 tháng 2 năm 2024 đến hết thứ tư ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Tức từ ngày 29 tháng Chạp năm Quý Mão đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Phương án thứ hai, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất nghỉ từ thứ Sáu ngày 9 tháng 2 năm 2024 đến hết thứ Năm ngày 15 tháng 2 năm 2024.
Tức ngày 30 tháng Chạp năm Quý Mão đến hết ngày mùng 6 tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Liên quan đến vụ bắt cóc cháu bé 2 tuổi xảy ra tại xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra, làm rõ vụ án bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào chiều ngày 19 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra vụ bắt cóc bé gái 2 tuổi.
Rồi đòi tiền chuộc 1,5 tỷ đồng tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bé gái sau đó đã bị sát hại.
Quá trình điều tra, công an xác định nghi phạm gây án là Giáp Thị Huyền Trang, chú tỉnh Hưng Yên.
Hơn một ngày sau khi xảy ra vụ án, lực lượng công an phát hiện thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống.
Gần cầu Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Kết quả giám định ADN xác định thi thể người phụ nữ trên là Giáp Thị Huyền Trang.
Trung thân là bản án mà Tòa án tỉnh Kiên Giang tuyên phạt đối với bị cáo Ngô Tấn Lợi.
Chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 26 tháng 7 năm 2022, trong lúc uống rượu, giữa Lợi và Nguyễn Trung Hưng xảy ra mâu thuẫn.
Hưng lấy búa định đánh Lợi thì bị Lợi giật cây búa trên tay Hưng.
Sau đó Lợi cầm búa đánh liên tiếp nhiều cái trúng vào người và đầu của Hưng, làm Hưng tử vong tại chỗ.
Lợi bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giam về hành vi giết người.
Lừa thuê.
Xe máy rồi lên mạng giao bán.
Hoàng Xuân Dũng, chú tỉnh Quảng Trị vừa bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Dũng lên mạng xã hội Facebook đăng tin và muốn thuê được xe máy.
Một bị hại đã liên hệ và cả hai thống nhất giao xe.
Chưa kịp nhận xe để thuê, Dũng đã tiếp tục giao bán chiếc xe này cho một thanh niên khác.
Sự việc nhanh chóng bị chủ nhân của chiếc xe máy phát giác và giữ lại, bàn giao đối tượng cho cơ quan công an.
Với thủ đoạn tương tự, Dũng đã thuê được hai chiếc xe máy khác đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Bị cáo Hồ Phước Nguyên vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Kon Tum đưa ra xét xử với 3 tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, sử dụng giấy tờ tài liệu giả của cơ quan tổ chức và trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, Nguyên đã từng làm nhân viên ngân hàng nhưng sau đó Nguyên đã nghỉ việc.
Nguyên nhận tiền của bốn khách hàng, chiếm đoạt tổng số tiền là gần 200 triệu đồng.
Khi chung sống cùng với bạn gái, Nguyên đã thuê làm giả và sử dụng giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả để đem ô tô của bạn gái đi bán với giá là 540 triệu đồng.
Ngoài ra, Nguyên trộm cắp tài sản của bạn gái với tổng giá trị hơn 70 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Phước Nguyên 15 năm 8 tháng tù giam.